hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là có thêm 15 ca mắc mới COVID-19 đều ghi nhận tại tỉnh Hải Dương. Như vậy là tính đến 18 giờ ngày 21 tháng 2 thì Việt Nam có tổng cộng 1.484 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong cộng đồng. Cụ thể, 15 ca mắc mới là các ca bệnh từ số 2369 đến số 2383. Trong đó 14 ca là F1, với 6 ca là F1 của bệnh nhân số 2352 ở xã Kim Liên, huyện Kim Thành và 1 ca trong vùng phong tỏa tại xã Nam Tân, huyện Nam Sách.
Tất cả các bệnh nhân đã được cách ly tập trung trước đó. Trong ngày có 90 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện giã chiến số 1 của Hải Dương được công bố khỏi bệnh.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 12 tuổi bị hãm hại tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, vào ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông đã phê chuẩn quyết định khởi tố hai bị can trong vụ án hiếp dâm người dưới 16 tuổi và hành hạ con đẻ.
Hai bị can trong vụ án này gồm Phạm Thanh Tùng sinh năm 1990, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội, bị khởi tố về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi và Hoàng Thị Thu Huyền cũng trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, bị khởi tố về tội hành hạ con đẻ.
Theo tài liệu điều tra ban đầu.
Nạn nhân ở cùng mẹ đẻ là Hoàng Thị Thu Huyền và hai em cùng mẹ khác cha.
Huyền có quan hệ tình cảm với bị can Phạm Thanh Tùng, Tùng thường xuyên đến nhà Huyền chơi và ngủ lại.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021, lợi dụng lúc Huyền không có nhà, Tùng đã nhiều lần ép nạn nhân quan hệ tình dục.
Nếu không đồng ý thì đối tượng đe dọa sẽ đánh nên nạn nhân sợ hãi và phải làm theo.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn xác định nạn nhân thường xuyên bị mẹ đẻ là Hoàng Thị Thu Huyền sử dụng ống nước, dây điện, gậy tre đánh vào chân, tay và lưng khi không vâng lời.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Thị Thu Huyền đã khai nhận hành vi hành hạ con đẻ của mình.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với ba đối tượng vào nhà dân chém người vào tối ngày mùng 1 Tết, gây xôn xao dư luận tại tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tối ngày 12 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết, trong quá trình đi chúc Tết ở huyện Hương Khê, giữa Trần Đức Thắng sinh năm 1995 ở thành phố Hà Tĩnh và Nguyễn Quyết Tiến ở tổ dân phố 10 thị trấn Hương Khê đã xảy ra mâu thuẫn trong lúc uống rượu.
Sau khi ra về, Trần Đức Thắng đã cùng một nhóm hơn 10 người quay lại dùng dao kiếm để trả thù. Hậu quả khiến anh Nguyễn Quyết Tiến và một người nữa tên Trần Minh Tiến bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Hương Khê đã triệu tập nhiều đối tượng liên quan và quyết định tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng gồm Trần Đức Thắng, Nguyễn Văn Thắng và Hà Tuấn Anh để tiếp tục điều tra.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, khi mà hàng nghìn xe cộ từ các tỉnh lân cận đổ dồn về lại thành phố Hồ Chí Minh thì cũng chính là lúc tái xuất hiện các điểm nóng giải đinh, đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 1 qua thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ghi nhận, các điểm nóng về nạn đinh tặc đã xuất hiện trở lại như ở cầu An Phú Đông 2, ngã ba Vườn Lài, quận 12, ngã tư Bà Điểm, huyện Hóc Môn, quốc lộ 1 đoạn qua khu công nghiệp Tân Tạo, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Ngoài ra, trên quốc lộ 1 lại xuất hiện thêm một điểm giải đinh mới là đoạn từ cầu vượt Bình Phước đến đường Võ Thị Thừa, khu vực giáp danh giữa quận 12 và thành phố Thủ Đức.
Chỉ khoảng 50 mét đường đã có hơn 200 mảng đinh dạng hình thoi còn rất mới được người dân thu gom.
Vấn nạn này đã tồn tại nhiều năm qua, nhất là vào các dịp lễ Tết, khiến cho người dân rất bức xúc, không những gây thiệt hại về tài sản mà còn mất an toàn giao thông, đe dọa đến tính mạng người đi đường, rất cần các ngành chức năng kịp thời vào cuộc xử lý.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.